Đã có 3 người thiệt mạng và 11 người bị thương sau khi hỏa hoạn bùng phát tại khách sạn New County tại Perth, Scotland.
Các đội cấp cứu đã được điều động đến khống chế vụ cháy khách sạn vào khoảng 5 giờ ngày 2 tháng 1 theo giờ địa phương.
Cảnh sát Scotland cho biết ba người được xác nhận đã tử vong tại hiện trường.
Khoảng 11 người khác được dịch vụ xe cứu thương Scotland đưa đi điều trị vết thương nhẹ.
Khách lưu trú tại khách sạn và những người dân ở dãy căn hộ lân cận đã được sơ tán và hỗ trợ.
Cảnh sát đã lập hàng rào xung quanh hiện trường vụ cháy và người dân được yêu cầu tránh xa khu vực này.